Chỉ mới một trận mưa đầu mùa, nhiều tuyến đường nội thành thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã bị ngập ứ đọng nước.
Có những con đường không có hệ thống thoát nước hoặc không đủ tiêu thoát nước mưa và nước thải sinh hoạt.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và ô nhiễm môi trường khu dân cư, tiềm ẩn phát sinh dịch bệnh.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là vị trí đấu nối giữa đường đến khu phố 1 phường Phú Thạnh với đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khi con đường được bê tông hóa, cơ quan chức năng và đơn vị thi công đã không tính đến yếu tố thoát nước.
Cũng ở phía nam thành phố Tuy Hòa, đường Đinh Tiên Hoàng nối với đường Hùng Vương khi có mưa lớn là nỗi ám ảnh của những người dân nơi đây.
Xe đựng rác này được người dân đẩy ra giữa đường để làm tín hiệu cảnh báo giao thông. Coi như hàng ngày là người ta họ lội qua lội lại là nước nó ô uế lắm. Cho nên khi mà nó rặt rồi thì muỗi mòng nó.
Phát hiện ở đây là rất nhiều, mà chúng tôi rất sợ là bởi vì là cái dịch sốt xuất huyết. Nước là dâng tràn lên không có rút kịp. Thì đứng trước tình hình trên thì theo phản ánh của bà con dân thì chúng tôi sẽ tiếp tục kiến nghị với các cơ quan chức năng để mà sớm có cái giải pháp là tạo ra cái là hệ thống thoát nước.
Tại trung tâm thành phố Tuy Hòa, chỉ cần một trận mưa, đường Lê Thành Phương dài hơn 1 km qua phường 8 và phường 2 bị ngập sâu trong nước.
Sau mưa phải mất từ 3 đến 4 tiếng đồng hồ nước mới rút hẳn.
Trắc trở này đã tồn tại hơn 10 năm qua, gây bức xúc cho hàng trăm hộ dân.
Sinh sống, sản xuất kinh doanh hai bên đường, ảnh hưởng đến việc đi lại, nhất là đối với các em học sinh.
Về lâu về dài thành phố Tuy Hòa sẽ trên cơ sở là cái đầu tư cái hạ tầng các khu xung quanh liền kề sẽ tính toán tới việc đầu tư cho nó căn cơ luôn.
Giải pháp xử lý hệ thống nước, thoát nước và nước tạm thời thôi.
Còn cái chính là cái phải xử lý căn cơ cái vấn đề mà ngập úng này.
Theo lý giải của Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa, việc không giải quyết dứt điểm được tình trạng ngập nước đường Lê Thành Phương nhiều năm qua.
Là do thiếu kinh phí trong khi hạ tầng thiếu đồng bộ.
Thành phố sẽ sớm có chủ trương đầu tư hệ thống thoát nước cho tuyến đường này.
Dự án sẽ bổ sung các cống thu nước mưa hai bên đường, tổng kinh phí đầu tư 800 triệu đồng từ nguồn vốn kinh tế năm 2017-2018.